Sau đây là nội dung chi tiết. Bước vào tháng cuối cùng của năm 2020, nhiều ngân hàng thương mại tiếp tục điều chỉnh giảm lãi suất cả huy động lẫn cho vay.
Mặt bằng lãi suất huy động cao nhất tại các ngân hàng phổ biến ở mức từ 6,5 đến 7,1% một năm khi gửi tiền tiết kiệm kỳ hạn từ 12 tháng.
Cá biệt một số ngân hàng vẫn niêm yết lãi suất cao nhất trên 8% một năm nhưng kèm theo một số điều kiện.
Hiện lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng đối với một số ngành lĩnh vực ở mức 4,5% một năm.
Lãi suất cho vay đô la Mỹ phổ biến ở mức từ 3 đến 6% một năm.
Trong đó lãi suất cho vay ngắn hạn phổ biến ở mức từ 3 đến 4,5% một năm.
Lãi suất cho vay chung giải hạn ở mức từ 4,2 đến 6% một năm.
Theo đại diện Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương, gạo Việt Nam đang được các nhà nhập khẩu thu mua với giá cao do chất lượng gạo Việt Nam đã được cải thiện.
Cơ cấu chủng loại gạo xuất khẩu của Việt Nam đã và đang dần dần chuyển dịch sang các loại gạo.
Gạo có giá trị gia tăng cao như gạo thơm, gạo japonica, gạo nếp.
Điều này đã góp phần nâng cao giá trị xuất khẩu của Việt Nam trong 10 tháng năm nay.
Bình quân đạt khoảng 493 đô la Mỹ một tấn, tăng hơn 12% so với cùng kỳ năm trước.
Theo công ty nghiên cứu thị trường TrendForce, trong quý 3 năm 2020, sản lượng điện thoại thông minh toàn cầu tăng 20% so với quý trước đó.
Đây là mức tăng trưởng theo quý cao nhất được ghi nhận trong những năm gần đây.
Theo dữ liệu do TrendForce cung cấp, Samsung đã tăng 42% theo quý với 78 triệu chiếc smartphone được sản xuất trong quý thứ ba.
Và giữ được vị trí hàng đầu trên thị trường điện thoại thông minh toàn cầu.
Oppo đứng thứ hai với mức tăng sản lượng là 64% theo quý, với 45 triệu chiếc trong quý 3.
Ở vị trí thứ ba là Xiaomi, tăng 51% so với quý trước, lên 44,5 triệu chiếc.
Apple tụt xuống vị trí thứ tư trên thị trường toàn cầu.
Với mức tăng nhẹ so với quý trước, với số điện thoại được bán ra là 42 triệu chiếc.
Tiếp sau là Huawei và Vivo.
Cây thông tươi nhập khẩu từ Mỹ, Hà Lan, Đan Mạch được ưa chuộng trong dịp lễ Noel năm nay, mặc dù giá khá đắt đỏ.
Mức giá thông tươi năm nay thấp hơn năm ngoái nhưng vẫn ở mức khá cao, từ vài triệu cho đến cả trăm triệu một cây tùy kích cỡ.
Giá cây thông nhập Mỹ rẻ nhất từ 4 đến 15 triệu đồng một cây.
Dòng thông nhập khẩu từ Đan Mạch được các cửa hàng giao bán với giá khá đắt.
Những cây to có giá 40 đến 50 triệu đồng một cây.
Ngoài thông nguyên cây, trên thị trường còn xuất hiện cành thông tươi được nhập từ Trung Quốc, Hà Lan với giá dễ thở từ 50 đến 300 nghìn đồng một cành, rất được ưa chuộng.
Theo chuyên gia Savills, thị trường Hà Nội thu hút nhiều sự chú ý của các nhà đầu tư đến từ Singapore, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Tuy nhiên, so về mặt bằng giá thuê, thị trường văn phòng Hà Nội đang thấp hơn.
So với thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện phân khúc văn phòng hạng A tại Hà Nội đang thu hút nhà đầu tư nước ngoài với mức tỷ suất vốn hóa hấp dẫn vào khoảng 6 đến 7%.
Tuy nhiên, giá thuê văn phòng hạng A tại Hà Nội chỉ giao động ở mức 40 đến 43 đô la Mỹ một mét vuông.
Trong khi tại các khu vực trung tâm, giá thuê của văn phòng hạng A ở thành phố Hồ Chí Minh có thể lên đến 55 đến 60 đô la Mỹ một mét vuông.
Theo Bộ Tài chính, tỷ lệ giải ngân 11 tháng năm 2019.
Đã có bước cải thiện. Tuy nhiên, khối lượng hoàn thành giải ngân tính đến hết ngày 30 tháng 11 vẫn chậm.
Theo Bộ Tài chính, tỷ lệ giải ngân 11 tháng đã có bước cải thiện và đã giải ngân được 6.312 tỷ đồng.
Đạt 34,65% vốn kế hoạch giao đầu năm và 45,51% nếu tính trên số kế hoạch năm 2020 đã được điều chỉnh.
Sau khi cắt giảm của các bộ ngành là 4.346 tỷ đồng.
Như vậy, nhiệm vụ của tháng 12 hết sức nặng nề.
Khi vẫn còn hơn 50% kế hoạch vốn vay nước ngoài đã điều chỉnh của năm nay cần phải giải ngân.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.